Ngày 14 tháng 10, thông tin từ Văn phòng Ủy ban nhân dân huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Ubnd huyện vừa có văn bản đề nghị Ubnd tỉnh Quảng Nam xem xét, chỉ đạo các cơ quan chuyên môn.
Kiểm tra xử lý theo quy định và yêu cầu công ty cổ phần sản xuất soda True Life.
Chỉ đưa nhà máy vận hành trở lại khi có đầy đủ cơ sở pháp lý theo quy định.
Trước đó ngày 19 tháng 9, Ủy ban Nhân dân huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam nhận được văn bản của Công ty Cổ phần Sản xuất Soda Chu Lai.
Về việc đưa nhà máy vận hành trở lại và gửi kèm công văn số 4674 của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Về việc thay đổi điều chỉnh công nghệ xử lý rác thải của nhà máy sản xuất soda Chu Lai công suất 200.000 tấn một năm.
Tuy nhiên, qua giả soát hồ sơ, Ủy ban nhân dân huyện Núi Thành chưa nhận được những văn bản của các cơ quan có chức năng.
Cấp phép cho công ty cổ phần sản xuất soda Chu Lai như cấp giấy xác nhận hoàn thành các công trình bảo vệ môi trường.
Giấy phép xả thải và nguồn nước theo quy định và công ty cũng chưa kết nối các thiết bị quan trắc tự động.
Về Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Quảng Nam.
Công ty cổ phần sản xuất soda Chu Lai nằm trong khu công nghiệp Tam Hiệp, huyện Núi Thành.
Năm 2015 và năm 2016, nhà máy hóa chất soda Chu Lai đã gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Do xả thải ra ngoài môi trường không qua xử lý nên buộc phải dừng hoạt động từ đó đến nay.